Từ một tin báo của bị hại trú tại Thái Nguyên về việc nghi vấn có một phụ nữ lừa đảo qua mạng.
Tiến hành điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Ngọc Bích sinh năm 1989.
Trú tại xã Tân Hội, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và vụ việc tiếp tục cảnh báo về các rủi ro trong giao dịch thương mại điện tử cũng như là giao dịch online.
Tại cơ quan công an, Bích khai nhận do cần tiền để trả nợ cho nên đã nảy sinh ý định lừa đảo những người bán hàng qua mạng internet.
Để thực hiện hành vi cũng như tạo lòng tin với các shop bán hàng, Bích đã lên mạng thuê người chỉnh sửa ảnh.
Tạo các hóa đơn chuyển khoản ngân hàng giả với giá 50.000 đồng để gửi cho shop đang bán mặt hàng mà Bích cần mua.
Theo đơn trình báo của bị hại, cơ quan công an đã làm rõ từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 9.
Bích đã đặt 4 đơn hàng của một cửa hàng mua máy lọc khí.
máy xấy tóc cùng nhiều loại dầu gội với tổng giá trị hơn 113 triệu đồng.
Sau mỗi lần đặt hàng, để tạo lòng tin, Bích đều gửi hình ảnh chuyển tiền thành công nên chủ shop tin tưởng chuyển hàng cho Bích.
Toàn bộ số tài sản lấy được, đối tượng đem bán được gần 70 triệu đồng, sau đó dùng vào mục đích tiêu xài cá nhân.
Vụ việc đang tiếp tục được đội điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm tiến hành điều tra mở rộng.